Nhân kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải thưởng Phụ nữ Việt Nam và Ngày Phụ nữ khởi nghiệp năm 2015.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Văn phòng Chính phủ, các cơ quan bộ ngành, đoàn thể.
Được thành lập từ năm 2002, Giải thưởng Phụ nữ Việt Nam là một trong những giải thưởng thường niên lớn nhất dành cho phụ nữ Việt Nam.
Giải thưởng là sự đánh dấu, ghi nhận sự cống hiến tài năng, sức sáng tạo của phụ nữ Việt Nam trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm nay, 5 tập thể và 10 cá nhân đã vinh dự nhận được.
Giải thưởng Phụ nữ Việt Nam năm 2018 với những đóng góp trên mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Lễ trao giải thưởng là dịp để nhìn lại chặng đường 15 năm hoạt động của Giải thưởng Phụ nữ Việt Nam.
Đồng thời tôn vinh những đóng góp của phụ nữ Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Khích lệ ý chí phân đấu vươn lên, không ngừng sáng tạo, phát huy vai trò, trách nhiệm của phụ nữ trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Bên cạnh giải thưởng Phụ nữ Việt Nam, trong buổi lễ, 20 đề án xuất sắc trong ngày Phụ nữ khởi nghiệp cấp trung ương năm 2018 cũng đã được công bố.
Trong đó 5 đề án xuất sắc nhất sẽ nhận được hỗ trợ 100 triệu đồng.
Năm đề án còn lại, mỗi đề án cũng được nhận 50 triệu đồng.
Đây là năm đầu tiên Ngày hội Phụ nữ khởi nghiệp được tổ chức ở cấp quốc gia.
Sự kiện nhằm tuyên truyền phổ biến, khơi dậy tiềm năng, sức sáng tạo của phụ nữ trong phát triển kinh tế, khởi nghiệp.
Góp phần nâng cao nhận thức của xã hội về vai trò của phụ nữ trong phát triển kinh tế.